Nhân kỷ niệm 200 năm ngày sinh của Các Marx, nhà tư tưởng vĩ đại, lãnh tụ thiên tài của giai cấp công nhân, nhân dân lao động, người sáng lập ra học thuyết khoa học mang ý nghĩa thời đại.
Sáng nay tại Trường Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo khoa học Các Mác và thời đại ngày nay, góp phần khẳng định ý nghĩa lịch sử và thời đại của chủ nghĩa Marx đối với cách mạng thế giới và Việt Nam.
Tại hội thảo, nhiều tham luận tập trung vào 4 nội dung lớn gồm những di sản vĩ đại và đóng góp của Các Mác đối với lịch sử nhân loại, sức sống của chủ nghĩa Mác trong thời đại ngày nay, những kinh nghiệm vận dụng chủ nghĩa Mác trong lịch sử, nghiên cứu và vận dụng chủ nghĩa Mác tại Việt Nam trong bối cảnh mới.
Các tham luận khẳng định trải qua 30 năm đổi mới dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, lấy chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh làm nền tảng, chúng ta đã gặt hái được những thành tựu to lớn về kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội.
Chủ nghĩa Mác đã cung cấp cho chúng ta phương pháp phân tích, một cách nhìn biện chứng, một kim chỉ nam cho hành động.